Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội diễn biến ngày càng phức tạp và khôn lường.
Các ca mắc mới liên tục tăng lên.
Trước tình hình đó, ngành y tế Hà Nội đang chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống số ca F0 tăng cao.
Đưa ra các phương án để kiểm soát dịch, không để bùng dịch trên địa bàn thành phố.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh trên cả nước và Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng nhận định, dịch bệnh không chỉ xâm nhập từ bên ngoài mà mầm bệnh đã tồn tại.
Cho cộng đồng thời gian qua vì còn có những ca bệnh lẩn khuất chưa được phát hiện.
Thêm vào đó, sự đi lại của người dân được nới lỏng.
Sự chủ quan của một bộ phận người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Một số chùm ca bệnh ổ dịch như tại thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm dự báo còn phức tạp, nguy cơ lây nhiễm cao.
Các chùm ca bệnh này có liên quan đến đám hiếu, đám cưới, giao lưu buôn bán.
Và liên quan đến các cơ quan, công sở của nhà nước, nên lượng người có tiếp xúc với f nhiều.
Tính từ ngày 11 tháng 10 đến nay, bình quân mỗi ngày Hà Nội phát sinh hơn 60 ca F.
Hơn nhiều so với giai đoạn trước.
Đặc biệt những ngày gần đây, số ca f tăng lên mức ba con số.
Mới nhất từ 18 h ngày 14 tháng 11 đến 18 h ngày 15 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận thêm 289 ca dương tính với SARS cov hai.
Tỷ lệ F1 chuyển thành F và tỷ lệ người đã tiêm hai mũi vaccine mắc SARS cov hai có xu hướng tăng nhanh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Các sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế cho biết.
chúng ta tiến hành nước
Chúng ta tiến hành nới lỏng nhiều hoạt động.
Dần chấp nhận có những ca dương tính và nằm trong dự báo từ trước.
Tôi nghĩ rằng vẫn phải thực hiện tốt nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ.
Để khống chế số mắc không được quá cao.
Bởi nếu số ca mắc quá cao sẽ gây quá tải hệ thống y tế.
Theo ông Phu, nhiều người tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn mắc covid mười chín thời gian qua cho thấy.
Vaccine chỉ giúp hạn chế các biến chứng, nhưng vẫn có khả năng làm lây nhiễm virus.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tuyệt đối tuân thủ nguyên tắc 5K.
Về nguyên tắc.
Khi còn ca mắc trong cộng đồng, vẫn phải giám sát chặt chẽ dịch.
Nếu không kiểm soát được dịch sẽ có nguy cơ bùng phát.
Đánh giá về tình hình dịch tại Hà Nội hiện nay, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng.
Dù Hà Nội có nhiều ổ dịch cộng đồng, song số mắc nặng không nhiều.
Do phần lớn đã được tiêm vaccine.
Lo nhất hiện nay là quá tải hệ thống y tế, bởi quá tải dễ dẫn đến bệnh nhân tử vong.
Thủ đô vẫn phải tiếp tục phát hiện sớm, truy vết, phong tỏa dập dịch.
Phát hiện càng sớm càng tốt để truy vết, dập dịch khi ổ dịch còn nhỏ.
Nếu để thành ổ dịch lớn, lúc đó khó kiểm soát, ông Phu nói.
Với tình hình phức tạp của dịch bệnh, khi các ca mắc trong cộng đồng ngày càng tăng lên.
Hà Nội đưa ra các biện pháp kiểm soát chặt đối với người về từ các tỉnh.
Thành có nguy cơ cao đến rất cao như tp hcm và một số tỉnh thành khác.
Cụ thể, Hà Nội yêu cầu cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú với những người về từ vùng này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Trung Ngọc Anh vừa ký công điện số 23.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Cụ thể là từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội triển khai các biện pháp cao.
Để kiểm soát chặt đối với người về từ các tỉnh thành.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh.
Đi về từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, cấp độ 4 và 3, tương ứng với màu đỏ và màu cam.
Và các tỉnh thành có số ca mắc cao như là thành.
Hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai sẽ cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Sẽ có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy khi tới Hà Nội.
Công điện nêu rõ.
Ngoài ra, những người chưa tiêm đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine.
Về từ khu vực nguy cơ cao, cấp độ 3, tương ứng với màu da cam.
Phải cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện biện pháp 5K, xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên.
Vào ngày thứ Bảy.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh về từ khu vực nguy cơ cấp độ hai.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, xét nghiệm một lần vào ngày đầu tiên.
Người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine, đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ hai.
Tự theo dõi sức khỏe 14 ngày. Xét nghiệm lần hai vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên ngay khi về đến Hà Nội phải khai báo y tế và thông báo.
Cam kết với chính quyền địa phương.
Trong thời gian cách ly, nếu có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín như ho, sốt.
Đau rát họng, mất hoặc giảm khứu giác, vị giác, cần báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Tuy nhiên, Hà Nội quyết định cách ly tại nhà người đã tiêm đủ mũi vaccine.
Hoặc đã khỏi covid mười chín đến từ vùng cấp độ dịch ba bốn hoặc có số ca cao như tp hcm gây xôn xao.
Quyết định này sẽ ảnh hưởng tới tiến độ đi lại, công việc của nhiều người.
Nếu đi công tác hoặc di chuyển tiếp mà Hà Nội là trạm dừng.
Trong khi đó Hà Nội là đầu mối giao thương, chính trị kinh tế.
Nên nhu cầu đến Hà Nội làm việc trong thời gian ngắn là rất lớn.
Quyết định này cũng vượt quá quy định trong nghị quyết 128 của chính phủ.
và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế về thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Theo quy định hiện hành, nếu áp dụng vượt 128 và 4800 phải báo cáo chính phủ và Bộ Y tế.
Theo thống kê của Hà Nội, thời gian qua Hà Nội ghi nhận một số ca covid mười chín đến từ vùng dịch khác.
Nhưng số lượng ca không nhiều so với nhóm bệnh nhân lây trong khu cách ly.
Khu phong tỏa. Thưa quý vị, trước tình hình các ca mắc mới tăng liên tục, sắp tới đây, Hà Nội sẽ không đưa F0 không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động tại các địa phương cũng tương tự điều trị tại nhà.
Bởi các trạm y tế lưu động này không cố định, không điều trị tập trung.
Ông Khổng Minh Tuấn cho biết, Hà Nội sẽ không giãn cách, phong tỏa diện rộng như trước đây.
Và xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc.
Nguy cơ đến đâu khoanh vùng đến đấy.
Tương ứng với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Cụ thể, F1 ở quận huyện thị xã nào thì cách ly tập trung trên địa bàn của quận huyện thị xã đó.
Thành phố cũng đang thiết lập các trạm y tế lưu động để sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ.
nếu dịch diễn biến phức tạp trên quy mô lớn.
Thời gian tới các trạm y tế này sẽ là cánh tay nối dài của các bệnh viện.
Để hỗ trợ cho việc điều trị f không triệu chứng.
Tới đây, thành phố sẽ không đưa f không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung.
Mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Việc lập trạm y tế lưu động tại các địa phương cũng tương tự điều trị tại nhà.
Bởi các trạm y tế lưu động này không cố định, không điều trị tập trung.
Các quận, huyện, xã, phường đều phải có địa điểm để điều trị cho f không triệu chứng, ông Tuấn cho biết.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã lưu động được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn.
Ubnd các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo bộ phận liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc.
Để sẵn sàng thiết lập thêm trạm y tế lưu động.
Tại cuộc làm việc giữa Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Thành phố đã có phương án điều trị tại các bệnh viện, cơ sở thu dung.
Điều trị f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ để đáp ứng khoảng 22 một trăm linh người.
Tổng số giường điều trị covid mười chín đang được kích hoạt là 2 640 giường.
Tại 8 bệnh viện, hai cơ sở điều trị.
Ngoài ra, hệ thống oxy tập trung tại 25 bệnh viện với 3.200 đầu ra đã được hoàn thành.
Trên 30 quận, huyện, thị xã đã chuẩn bị phương án triển khai trạm y tế lưu động.
Tổ y tế lưu động, địa điểm thu dung tại chỗ.
Chuẩn bị oxy y tế, thuốc, thiết bị cấp cứu cơ bản.
Hà Nội thí điểm điều trị f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Với phương châm bốn tại chỗ.
Do các quận, huyện, thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Sau thời gian thí điểm, thành phố sẽ mở rộng cơ sở điều trị người bệnh nhiễm covid mười chín không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã. Công điện của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nêu.
Việc thí điểm điều trị f nhẹ thực hiện tại Trung tâm Văn hóa, Thể thao phường Thạch Bàn, Long Biên.
Với quy mô 150 giường, trường trung học cơ sở Tiền Yên Hoài Đức 300 giường.
Trường mới xây dựng chưa bàn giao đón học sinh. Phòng khám đa khoa Minh Phú, Sóc Sơn 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên Thanh Trì 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh ở Mỹ Đức 200 giường.
Hà Nội cũng thí điểm cách ly F1 tại nhà đối với các trường hợp đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
và hướng dẫn của Sở Y tế.
Trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ bắt buộc cách ly tập trung.
Hoặc tự nguyện cách ly tại khách sạn, cam kết chi trả kinh phí.
Thời gian thí điểm đến khi có thông báo của thành phố.
Thời gian cách ly tập trung F1 là 14 ngày.
Thành phố tiếp tục duy trì các khu cách ly tập trung F1 tại các quận huyện, thị xã đã được thành lập.
Hoặc chưa kích hoạt, ra soát và mở rộng các khu cách ly, đảm bảo trang thiết bị.
Hậu cần để sẵn sàng tiếp nhận người dân.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 trên.

Hà Nội đang đưa ra những phương án để kiểm soát tình hình dịch bệnh, không để dịch bùng phát.
Mô hình các trạm y tế lưu động cũng đang được nhân rộng, thích ứng với tình hình cụ thể.
Kính mong quý vị chú ý giữ gìn sức khỏe, tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.